Việc nhập vụ án chỉ xảy ra trong cùng một vụ án và do cơ quan điều tra tại một địa phương thực hiện việc điều tra.
Hiện vụ án trên đang được hai cơ quan điều tra của tỉnh Bình Dương và thành phố Hồ Chí Minh điều tra độc lập.
Đây là hai cơ quan điều tra cùng cấp và tại mỗi địa phương.
Người phạm tội là có dấu hiệu cấu thành một tội danh độc lập nên sẽ không được tiến hành nhập vụ án.
Tuy nhiên, nếu vụ án được cơ quan điều tra của Bộ Công an thụ lý điều tra theo thẩm quyền.
Thì có thể tiến hành nhập vụ án để điều tra.
Bộ Công an từng điều tra vụ việc liên quan bà Phương Hằng.
Cũng theo bài viết trên báo Pháp Luật, trước khi bị công an thành phố Hồ Chí Minh bắt tạm giam vào ngày 24 tháng 3.
Bà Nguyễn Phương Hằng thường xuyên livestream nhục mạ nhiều nghệ sĩ, luật sư, nhà báo.
Bà Hằng rêu rao các nghệ sĩ nổi tiếng như Hoài Linh, Đàm Vĩnh Hưng, Thủy Tiên, Trấn Thành, MC Đại Nghĩa.
Ăn chặn tiền quyên góp cho đồng bào miền Trung bị ảnh hưởng bởi lũ lụt năm 2000.
Liên quan đến vụ việc, cơ quan cảnh sát điều tra C02 Bộ Công an đã vào cuộc để xác minh.
Đến ngày 21 tháng 1 năm 2022, C02 đã ra thông báo về kết quả điều tra, xác minh tin báo, tố giác tội phạm.
Theo đó, sau khi kiểm tra xác minh nguồn tin về tội phạm.
Cơ quan điều tra nhận thấy các cá nhân trên không có hành vi gian dối.
Không chiếm đoạt tiền từ thiện do người dân đóng góp.
Ủng hộ để cứu trợ đồng bào miền Trung gặp thiên tai lũ lụt năm 2023.
Nội dung các tin báo, tố giác không có dấu hiệu tội phạm.
Không có sự việc phạm tội nên quyết định không khởi tố vụ án hình sự.
Thưa quý vị, chúng ta có thể thấy những đơn tố cáo cùng các video được phát trực tiếp.
Của vụ CEO Đại Nam là minh chứng rõ ràng nhất của những hành vi trái pháp luật.
Gây ảnh hưởng đến nhiều tổ chức cá nhân, bất chấp việc cơ quan công an đã nhiều lần mời lên làm việc.
Những sai phạm này của bà Nguyễn Phương Hằng đang tiếp tục được các cơ quan chức năng.
Có liên quan gấp rút điều tra xử lý.
Nếu đây là tin tức bạn đang quan tâm, đừng quên đăng ký kênh và bật chuông thông báo để tiếp tục theo dõi.
Còn bây giờ hãy bấm vào các video ở phần màn hình kết thúc để cập nhật các tin tức liên quan.
Hẹn gặp lại quý vị ở những video tiếp theo.